Liên quan đến hành vi của Bùi Xuân Huấn, tức Huấn Hoa Hồng, tự ý ghép hình ảnh của mình.
Trong phóng sự của Đài Truyền hình Việt Nam trong ngày 25 tháng 10.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Sẽ phối hợp cùng với các đơn vị để xử lý.
Trên fanpage mạng xã hội của Huấn Hoa Hồng, Huấn đăng tải một video phóng sự.
Của trung tâm tin tức VTV 24, trong đó hình ảnh của ca sĩ Mỹ Tâm chuyển nhu yếu phẩm bị cắt đi.
Và thay bằng hình ảnh của nhân vật này.
Thậm chí trong bài viết còn kêu gọi ủng hộ thực phẩm hoặc chuyển tiền trực tiếp.
Vào tài khoản ngân hàng của Bùi Xuân Huấn.
Không chỉ hình ảnh mà ở đoạn cuối phóng sự, một giọng đọc được bổ sung.
Để giới thiệu tiểu sử của người này.
Hiện đại diện VTV24 cho biết sẽ làm việc với Cục An ninh mạng vào đầu tuần.
Để xác minh hành vi vi phạm nếu có.
Lùm xùm mới đây nhất của đối tượng Bùi Xuân Huấn là phát ngôn có tính chất vu khống.
Trong một đoạn phát trực tuyến, trong đó Huấn cho rằng 80% công chức thanh niên.
Thành phố Hồ Chí Minh đã từng sử dụng ma túy.